Dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp trên quy mô toàn cầu.
Thế nhưng nhiều doanh nghiệp và các tập đoàn lớn vẫn đang cân nhắc gia tăng đầu tư vào Việt Nam.
Đây là tín hiệu tích cực trong bối cảnh kinh tế đang khó khăn như hiện nay.
Việt Nam hiện là thị trường xuất khẩu lớn thứ ba của Hàn Quốc sau Trung Quốc và Mỹ.
Và dự kiến có thể vượt qua Mỹ vào năm 2030.
Các nhà bán lẻ thực phẩm Hàn Quốc và nhiều sản phẩm khác cũng đang phát triển tại Việt Nam.
Bởi lẽ có tới hơn 200.000 người Hàn Quốc đang sinh sống và làm việc tại đây.
Cụ thể, Samsung vừa công bố chi 220 triệu đô la Mỹ xây dựng trung tâm nghiên cứu và phát triển.
Tại Hà Nội, dự kiến khai trương vào năm 2022, trong khi SK Group đã quyết định đầu tư vào Vingroup.
Hợp tác trong lĩnh vực sản xuất ô tô và một số ngành kinh doanh khác.
Giữa cuộc chiến thương mại của hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, cùng với diễn biến dịch COVID-19 phức tạp.
Không chỉ riêng Hàn Quốc, nhiều tập đoàn đa quốc gia cũng quan tâm nhiều hơn.
Trong việc tăng đầu tư.
Tại Việt Nam. Đây là cơ hội giúp kinh tế Việt Nam tiếp tục có bước phát triển đặc biệt.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp như hiện nay.